Tại thành phố Hồ Chí Minh, Hội đồng Bảo trợ Hội Chữ thập đỏ Việt Nam và Trung tâm Công tác Xã hội Thanh thiếu niên Việt Nam đã cho ra mắt dự án Ngân hàng Thực phẩm Foodbank Việt Nam.
Food Bank Việt Nam là một dự án mang ý nghĩa xã hội, nâng cao ý thức tiết kiệm và phòng chống lãng phí thực phẩm, hỗ trợ, điều phối và kết nối nguồn thực phẩm tới các trung tâm, mái ấm, nhà mở, khu lao động nghèo.
Xây dựng ngân hàng thực phẩm để kịp thời ứng phó khi có tình huống khẩn cấp, thiên tai xảy ra. Với mong muốn một đất nước không còn cái đói và một ngân hàng thực phẩm lớn tại Việt Nam nhằm cung cấp dài hạn cho những mảnh đời khó khăn, góp phần thực hiện an sinh xã hội.
Thông qua cái việc mà những cái hoạt động nhân văn của mình, nó còn giúp cho bảo vệ cho môi trường nữa, cho nên mình nghĩ rằng là Food Bank đem đến cho hai lợi ích rất là to lớn.
Và chính vì vậy mà CB sẽ luôn luôn sẵn sàng và sẽ sẵn sàng để cho.
Giúp đỡ đồng hành cùng cái dự án này để phát triển lên.
Theo thống kê của Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp của Liên Hiệp Quốc, viết tắt là FAO cho thấy.
1/3 thực phẩm trên thế giới bị hư hỏng hoặc bỏ đi trong quá trình vận chuyển từ nơi sản xuất đến nơi tiêu thụ, gây thiệt hại đến 940 tỷ đô la Mỹ trên một năm.
Một điều nghịch lý là cho dù nhiều thức ăn bị lãng phí, nhưng vẫn có đến 800 triệu người trên thế giới đi ngủ với cái bụng đói mỗi đêm.
Một khảo sát do Electrolux thực hiện trên quy mô.
4.000 hộ gia đình trải dài trên 8 quốc gia châu Á Thái Bình Dương cho biết.
Việt Nam đứng thứ hai về chỉ số lãng phí thực phẩm trong khu vực, xếp sau Trung Quốc.
Dự án ngân hàng thực phẩm này khi ra đời, hy vọng sẽ là một cái nơi trung chuyển được cái nguồn thực phẩm từ cái nơi mà đang lãng phí đó.
Đến với hàng triệu người đang thiếu đói, đặc biệt như là các trung tâm mái ấm, nhà mở và viện dưỡng lão.
Và xa hơn nữa, chúng tôi mong muốn rằng là ngoài cái việc đó, chúng tôi muốn nâng cao cái nhận thức về cái hành vi của.
Tất cả những người dân Việt Nam ta là hãy tiết kiệm thực phẩm, hãy biết sẻ chia.
Và để xa hơn là chúng ta sẽ có một cái việc nữa là chúng ta bảo vệ cái nguồn tài nguyên.
Rồi chúng ta xa hơn là chúng ta chống về cái lãng phí và cái ô nhiễm về môi trường và cái khí nhà kính.
Sau buổi lễ, các nhóm tình nguyện viên Ngân hàng Thực phẩm Việt Nam tham gia nấu 500 suất ăn cho trẻ em.
và cán bộ nhân viên tại Trung tâm Bảo trợ trẻ tàn tật mồ côi Thị Nghè.
Ngoài ra, chiều cùng ngày sẽ tổ chức nấu 100 suất cháo thịt để trao tặng.
Cho các hoàn cảnh khó khăn, không nơi ở trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.